chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Narafa là cửa hàng không bao giờ đóng cửa, nhưng cũng chẳng bao giờ có nhân viên.
Người dân thị trấn phía đông Thụy Điển này giờ đây có thể tới mua sắm bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Tại cửa hàng rau quả không nhân viên đầu tiên tại nước này.
Từ việc bước vào cửa hàng tới quét giá các món hàng đều được thực hiện bằng một ứng dụng trên iPhone.
Ứng dụng này kết nối trực tiếp đến tài khoản ngân hàng của khách hàng.
Nên tới cuối tháng, khách hàng sẽ nhận được một hóa đơn cho tổng lượng hàng họ mua trong tháng. I was home alone with my kid. Ý tưởng nảy ra khi tôi đang ở nhà cùng với con. I was supposed to give him food, baby food, and I lost Tôi đang chuẩn bị cho nó ăn. Thế nhưng tôi đánh rơi.

Nên tôi dùng công nghệ để giải quyết vấn đề. Vì lý do an ninh, cửa sẽ mở trong vòng 8 giây rồi đóng và các camera được lắp đặt phía bên trong. Nhưng điều quan trọng để duy trì cửa hàng này là lòng tin.
So với các cửa hàng khác cùng quy mô thì giá cả ở đây rẻ hơn tương đối.
Điều tuyệt vời nhất khi mua sắm ở Narafa là sự tiện lợi và địa điểm của nó thì nằm giữa hai cửa hàng lớn hơn.
Nó mở cửa 24 trên 7, cho nên tôi có thể tạt vào mua thứ tôi cần, nhưng đã quên mất ở cửa hàng khác.
Hoặc là khi cần mua thứ gì đó lúc đêm muộn hay sáng sớm.
Dường như chỉ có một vấn đề với cửa hàng, đó là buổi tiệc Giáng sinh giữa các nhân viên.
Có vẻ như sẽ rất trống vắng.
Công nghệ số ngày nay dường như đã tạo ra một thế hệ trẻ em mới.
Những trẻ em lớn lên cùng với máy tính, trò chơi điện tử, máy tính bảng, điện thoại di động và công nghệ thực tế ảo.
So với 20 năm trước thì rõ ràng não bộ của trẻ em ngày nay đã thích ứng nhanh hơn với các thiết bị công nghệ cao.
Thế nhưng giới khoa học lại chỉ ra một điểm.
Có thể trẻ em ngày nay sẽ cảm thấy khó khăn hơn khi cần phải suy nghĩ độc lập bởi quá phụ thuộc vào công nghệ.
Suốt hàng triệu năm qua, não bộ con người đã làm quen với các thách thức như là đọc, viết và gần đây là giao tiếp thông qua công nghệ số.
Ngày nay, sự điều chỉnh dường như chỉ liên quan đến vấn đề tốc độ.
Não người quyết định phản xạ, cách thức con người hành động và từ đó điều khiển mọi bộ phận cơ thể thực hiện những quyết định đó.
Các nhà khoa học Đức mới đây đã đưa ra một báo cáo chỉ trích các tác động tiêu cực của công nghệ thực tế ảo.
Theo quan điểm của họ, môi trường được giả lập có thể ảnh hưởng đến trạng thái tinh thần của trẻ em.
Và sau khi bước ra khỏi thế giới ấy, chúng sẽ chịu những tác động tâm lý tiềm ẩn.
Họ tỏ ra đặc biệt lo ngại về những hậu quả không lường trước được đối với các trạng thái tâm lý.
Và những hình ảnh của người dùng tiếp nhận khi sống trong môi trường ảo, như thể đó là thế giới thực.
Công nghệ càng hiện đại và các phần mềm trò chơi ngày càng mang lại những trải nghiệm thực hơn.
Và càng chìm đắm lâu trong các ứng dụng hay trò chơi này, hành vi ảo của trẻ sẽ kéo dài hơn và thay đổi thói quen sau khi trở về hiện thực. And yet they need perspective in some combat games when the brain's natural instinct is driving them to commit an act of violence.
Những trải nghiệm thậm chí có tác động mạnh mẽ hơn cả các biện pháp truyền thông.
Đặc biệt là khi liên quan tới các nội dung có tính chất khiêu dâm hay bạo lực.
Việc quá chìm đắm vào công nghệ có thể gây ra những thay đổi về hành vi, tính cách và xuất hiện các ảo giác.
Chắc hẳn nhiều người trong quý vị đã từng nghe đến từ geisha, nhưng không phải ai cũng hiểu đúng thế nào là các geisha Nhật.
Thực tế là có rất nhiều cách hiểu, geisha là nghệ sĩ mua vui bằng âm nhạc, hay có người hiểu là geisha là một hình thức mại dâm.
Ngay cả Nhật Bản cũng không phải ai cũng hiểu đúng về geisha, nét văn hóa có từ ngàn năm nay ở xứ Phù Tang.
Cố đô Kyoto, cái nôi của truyền thống Nhật Bản.
Giờ đây ta vẫn thấy ở đây thấp thoáng những nét văn hóa huyền bí và cổ xưa của người Nhật.
Các geisha đã nổi tiếng khắp thế giới, thế nhưng nghề này lại không được cảm thông ngay tại chính quê hương.
Giới geisha chưa bao giờ được người Nhật nhìn nhận đúng.
Họ thực sự không hiểu nghề của chúng tôi là gì, chúng tôi hành nghề ở nơi nào.
Geisha là những nghệ sĩ giải trí cấp cao, giúp vui bằng các tiết mục biểu diễn tài nghệ trong các buổi tiệc của nam giới.
Nhưng không dung tục, rẻ tiền và tuyệt đối không bán dâm.
Các cô được đào tạo nghệ thuật truyền thống bài bản và nghiêm khắc từ năm 15 tuổi.
Sau 5 năm học tập, họ mới được công nhận danh hiệu geisha hay geiko theo ngôn ngữ ở Kyoto.
Một geisha được hành nghề là phải hiểu được nghệ thuật truyền thống của Nhật Bản.
Phải chơi được đàn tam vị tuyến, một nhạc cụ cổ truyền, biết múa cổ, thổi sáo gô tô, pha trà.
Nhưng giá trị một geisha không chỉ đo đạc bằng tài năng nghệ thuật.
Mà còn đánh giá bằng khả năng làm cho khách thấy thoải mái.
Khách hàng ở đây thường là những người thương nhân, người giàu có hay chính khách.
Sẵn sàng bỏ ra một khoản tiền không nhỏ chỉ để.
Có được khoảnh khắc thư giãn.
Khách hàng là trung tâm chú ý.
Một geisha giỏi phải giữ được khoảng cách.
Phải đoán được thú vui của khách để chiều lòng họ.
Làm chủ được nghệ thuật lấy lòng khách.
Giúp tạo ra không khí hài hòa và tạo được mối liên hệ với khách hàng.
Ngày nay chỉ còn khoảng 500 geisha đang hành nghề ở Nhật Bản.
Họ cũng chính là những người đang thầm lặng bảo vệ nền văn hóa truyền thống Nhật Bản.
Và mang nó tới thế giới.
Cuộc nội chiến Syri đã kéo dài được 5 năm.
Hơn ai hết, những người Syri là những đối tượng.
Chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ nó.
Tất nhiên bao gồm cả trẻ em Syri.
Nhiều em đã mất đi người thân.
Nhiều em đã chịu thương tật từ bom đạn.